Vợ chồng mà thật sự hòa hợp ấy, thì không cần phải sự thay đổi nào cả.
Bởi vì cái đấy, nhưng mà tôi chỉ được biết là tôi thì tôi khám làm bác sĩ sản hai mươi mấy năm rồi.
Tôi cũng hỏi rất nhiều các người bệnh nhân ấy.
Cái lượng bệnh nhân mà để bệnh nhân vợ chồng thực sự hòa hợp nó chỉ chiếm được khoảng 10 đến 20% thôi.
Khoảng 80-90% là không có sự hòa hợp.
Đa số bệnh nhân nói với tôi là ôi rồi cho nó xong ấy mà. Đấy, đúng rồi.
Đúng giải nói một câu rất xanh dờn cho xong đi. Nhiều.
Tôi thực ra nhiều khi mình thấy thương, rất là thương, mà tôi nói tôi rất thương những người mãn kinh, người tiền mãn kinh và mãn kinh.
Có một bác ấy chia sẻ với tôi, bảo tôi có muốn đâu.
Ông đi công tác về, ông ấy đấy một cái mà tôi buốt lên tận đỉnh đầu ấy.
Thế mình thực ra thì mình thương, thật sự đến tối tôi mình nghiên cứu rất nhiều về mãn kinh.
Bởi vì là mình thấy là thương họ quá.
Bây giờ họ nước ngoài họ có rất nhiều cái loại mà để họ bổ sung vào cho người mãn kinh họ hoàn toàn bình thường.
Lúc nào quan hệ vợ chồng đến khoảng 70 tuổi.
Mà họ vẫn bình thường.
Trong khi Việt Nam thì tôi nói thật các bác nông dân ấy, 50 tuổi là thôi lâu rồi.
Về hưu lâu rồi.
về hưu từng phần từ lâu rồi
Ngủ riêng mà, ngủ riêng.
Ngủ riêng, ngủ riêng.
Thế thì mới nói mà nói thật với bạn là cái mà bạn nêu ra là cái chuyện mà để vợ chồng mà phải thay đổi mà với mình ấy.
Thì tôi nghĩ này này, cái quan trọng là cả hai phải hiểu biết cậu ạ.
Phải hiểu biết về các cái mình nghĩ là kể cả về tâm sinh lý và phải biết về cả về các cái giai đoạn của.
Của một cái cuộc tình đấy, một cuộc yêu đấy các bạn ạ.
Bởi vì này, khi người ta hiểu được cái cuộc yêu phải như nào, người ta tưởng chỉ có thế thôi.
Mình kể một câu chuyện như này mà mình không, mình ấn tượng mãi.
Mình đi mổ đẻ cho cái bạn ấy, bạn ấy không hề có âm đạo.
Cái âm đạo đến mức độ mà mình tìm mãi vào một cái sông tiểu nó nhỏ tí thôi.
Nó chỉ hơn cái tăm một tí thôi mà không thể tìm được cái lỗ vào.
Thế nhưng bạn ấy vẫn có thai được.
Thế khi mình dùng mổ đẻ, thế mình mổ đẻ xong rồi mình phải tạo hình cái âm đạo cho bạn ấy bằng cách là mình.
Cắt rộng cái vách ngăn âm đạo để cho bạn để lấy thai là một và để cho bạn ấy quan hệ lại.
Thế mình có hỏi cái bạn nam ấy, nhưng mà thế quan hệ không thấy gì à?
Bao là cháu tưởng chỉ có thế thôi.
Đấy, bạn ấy nói rất đúng như thế.
Thế thì mình mới nói là cái sự mà không hiểu biết.
Cái sự không hiểu biết, người ta tưởng là quan hệ như thế là được rồi thì rất quan trọng.
Thế thì thực ra nói với nhau thì trong cái cuộc này thì mình cũng phải nói là về mặt y tế chúng tớ ấy.
Thì chúng tôi đặt một cái cuộc yêu ấy nó bao gồm 4 giai đoạn.
Nếu như tất cả mọi.
Người đều hiểu bốn giai đoạn ấy mới để làm một cuộc yêu hoàn hảo ấy.
Thì người ta sẽ cố gắng.
Người ta sẽ làm thế nào để cho cái cuộc yêu nó hoàn hảo và vợ chồng sẽ là hòa hợp.
Thế thì mình cũng xin nói một chút là cái cuộc yêu hoàn hảo nó bao gồm 4 giai đoạn.
Giai đoạn đầu tiên phải nói đến ham muốn.
Cái ham muốn là cái mà để người ta tạo cho nhau.
Mình thường là bằng cái cảm xúc thôi, bằng cái cảm giác thôi.
Người ta phải nhìn thấy người này rất đẹp này.
Nhìn thấy nó rất là sexy hoặc là nhìn rất là quyến rũ.
Hoặc là cái vợ chồng có thể cứ lời nói với nhau nó rất là nhẹ nhàng.
Âu yếm hoặc là ôm hôn nhau.
Nó tạo ra cái cảm giác ham muốn.
Đấy là cái giai đoạn đầu tiên. Thế thì.
Nhưng mà đến cái giai đoạn thứ hai là cái giai đoạn kích thích.
Khi mà kích thích thì người ta phải sử dụng rất nhiều cái giác quan trên người, trên cơ thể mình.
Nhiều khi từ khi lời nói yêu thương với nhau.
Từ cái mắt nhìn âu yếm này.
Rồi từ những cái cảm giác sờ mó các thứ để cho kích thích.
Để tạo đến cái độ gọi là đỉnh cao, đến cái độ gọi là người ta Hưng phấn đấy. Hưng phấn.
Cái người phụ nữ lúc đấy thì mình nói mình y học, mình bác sĩ sản mình nói một chút.
Lúc đấy thì mình phải biết là người phụ nữ người ta cái ngực nó căng ra.
Và cái âm đạo nó mở ra và nó rất tiết rất nhiều dịch.
Thế là người ta quan hệ rất nhẹ nhàng, rất dễ dàng.
Có thế thì mới đạt được cái đỉnh cao là đến cái giai đoạn 3 là giai đoạn cực khoái.
Là cái khoai đỉnh cao nhất ấy là cái giai đoạn mà để cho người cả hai người đều đạt thăng hoa.
Người phụ nữ được thăng hoa chứ cũng chưa nói đến người nam giới, bởi nam giới, nữ giới bao giờ.
Chưa chắc hai cái đấy nó vào với nhau đâu.
Bao giờ người phụ nữ cũng chậm hơn và người nam giới thì nhanh hơn.
Hoặc là người nam giới người ta nhiều khi nếu người chồng mà biết tâm lý.
Mà biết để đạt được vợ điều đấy, người ta sẽ kìm giữ để cho người vợ đạt được.
Thì sau người ta sẽ được sau, đúng không?
Thế khi người vợ mà đạt được rồi thì người ta mới bắt đầu cảm giác là.
Cái đấy là một cái điều mà mình cũng không biết nói thế nào, không biết tả thế nào cả.
Nhưng nó có cảm giác đê mê sung sướng mà người ta sẽ muốn có lần sau.
Đấy, cái đấy việc rất quan trọng.
Sau cái giai đoạn mà cực khoái thì mới đến cái giai đoạn là thả lỏng.
Thì là lúc đấy bắt đầu người ta bắt đầu thả là thư giãn này, thả lỏng này.
Thì cái lúc đấy thì cái cảm giác nó yêu thương kinh khủng.
Ở đây thì mình nghĩ là nếu ai có cái cảm giác đã lên được đến đỉnh cao.
Thì đến cái điểm cực khoái đấy người ta sẽ hiểu rằng là người ta yêu chồng kinh khủng.
Người ta sẽ nói năng những lời yêu là người ta hôn hít, người ta ôm ấp.
Nhiều khi những cái đấy là cái mà để cho ông chồng cảm thấy mình thỏa mãn vô cùng.
Thế nhưng ở Việt Nam thì sao ạ?
Tôi nói thật tôi hỏi nhiều lắm.
Tại mình khám rất nhiều năm rồi mà có những gia đình là mình khám từ lúc bà mẹ khám.
Mà đến con khám, bây giờ đến cháu khám rồi.
Thế thì mình hỏi rất nhiều gia đình mà mình khám thì mình hay nói chuyện.
Kể cả lê la này, mọi người hay nói chuyện với mình.
Thế mọi người nói thật ra cậu là cái lượng mà để đạt được cái cực khoái nó chỉ được khoảng 20.
Cái người phụ nữ trong đời có biết một lần.
Thế thì đa số mọi người là không biết thế nên là người ta không cố cho nhau.
Mình cũng cho là nếu người nam giới hay người nữ giới đều biết là một cuộc yêu nó phải trải qua 4 giai đoạn đấy.
Và nếu bốn giai đoạn đấy thì mới là hoàn hảo.
Tớ khẳng định là tất cả mọi người đều cố gắng cho nhau để đạt được cái độ đấy. Thì để.
Để tạo cho nhau một cái sự đam mê.
Người ta cũng như mình thôi, mình ăn cái món này ngon, ngày sau mai muốn ăn tiếp, đúng không?
Nhưng ăn cái món này không ngon thì lần sau làm sao mà ăn được nữa.
Thế thì đúng là cố là phải ăn thôi.
Thế nên là tôi nghĩ là cái chuyện mà để hai vợ chồng có cái sự hiểu biết về mặt sinh lý.
Về mặt tâm lý và sinh lý để có một cuộc yêu hoàn hảo là rất.